Tại Hà Nội, Báo Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng 2.
Đến dự tại buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Trải qua chặng đường 20 năm xây dựng và phát triển, báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam luôn thực hiện và phát huy tốt vai trò của một cơ quan báo chí trung ương.
Đoàn kết phấn đấu vượt qua nhiều khó khăn, khẳng định vị thế vai trò trong hệ thống báo chí cách mạng Việt Nam.
Bên cạnh phản ánh kịp thời các sự kiện chính trị, kinh tế xã hội, báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam cũng góp phần nâng cao hiệu quả đấu tranh.
Chống lại những dấu hiệu sai trái, thù địch, góp phần bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, khẳng định vai trò chủ lực, góp phần dẫn dắt, chi phối, định hướng thông tin trên mạng Internet.
Ghi nhận những kết quả đó, thay mặt Đảng, Nhà nước, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã trao huân chương lao động hạng nhì cho báo điện tử Đảng Cộng sản.
Hạng ba cho đồng chí Trần Doãn Tiến, Tổng biên tập báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam.